Nhân kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân, 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chiều nay, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm và làm việc với Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Bộ Công an.
Thời gian qua, Cục An ninh Chính trị Nội bộ đã có những đóng góp to lớn trong việc bảo vệ Đảng và Nhà nước.
Tập trung chỉ đạo, quản lý, đấu tranh điều tra xác minh hàng trăm vụ việc trên các lĩnh vực văn hóa.
Bưu chính viễn thông, ngăn chặn các hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá cao ý chí kiên cường.
Anh dũng của các chiến sĩ làm nhiệm vụ an ninh chính trị nội bộ.
Với những chiến công, sự hy sinh thầm lặng trong nhiệm vụ bảo vệ đất nước.
Hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao, giữ vững trật tự kỷ cương, phát triển đất nước với sự tin tưởng của nhân dân.
Tại buổi đến thăm, đồng chí cũng ghi nhận và biểu dương những thành tích.
Tặng bằng khen của Văn phòng Chủ tịch nước cho 5 cá nhân xuất sắc của Cục.